Bán trú tiểu học Pa Tần, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu. Được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, tỉnh Lai Châu và đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an, trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Pa Tần được đầu tư xây dựng khu liên hợp nhà ở bán trú, nhà ăn, công trình phụ trợ cho các em học sinh bán trú với tổng mức đầu tư 7 tỷ đồng.
Đây là niềm động viên, khích lệ lớn lao dành cho con em các dân tộc thiểu số vùng biên cương, phên dậu của Tổ quốc.
Công trình hoàn thành đáp ứng đầy đủ nhu cầu phòng ở và sinh hoạt cho học sinh bán trú của trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Ba Tần, tạo điều kiện cho các em yên tâm học tập và rèn luyện.
Phát biểu tại buổi lễ, Đại tướng Tô Lâm nhấn mạnh, thực hiện các chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước hỗ trợ, đầu tư phát triển giáo dục đào tạo vùng dân tộc thiểu số, miền núi và thực hiện chương trình mục tiêu về giáo dục vùng núi, vùng dân tộc thiểu số, vùng khó khăn trong cả nước của Chính phủ.
Trong thời gian qua, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã tích cực vận động các nguồn tài trợ và chỉ đạo công an các địa phương tham mưu cho Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh triển khai kế hoạch xây dựng khu nhà ở bán trú cho học sinh trường phổ thông dân tộc bán trú còn nhiều khó khăn tại các địa phương trong cả nước.
Thời gian qua, Bộ Công an đã tổ chức khánh thành, trao tặng các khu nhà ở bán trú cho học sinh trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học và trung học cơ sở Phiêng Pằn, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Học sinh trường phổ thông dân tộc bán chú, trung học cơ sở xã Phì Nhừ, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Học sinh trường phổ thông dân tộc bán chú, trung học cơ sở xã Nậm Sỏ, huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu.
Với mục tiêu nâng cao chất lượng dạy và học, thời gian qua, lực lượng công an nhân dân luôn xác định việc quan tâm, giải quyết điều kiện học tập, sinh hoạt cho con em đồng bào dân tộc nói chung.
Đồng bào dân tộc tại huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu nói riêng là giải pháp vừa bức thiết, vừa là chiến lược lâu dài nhằm tạo điều kiện cho học sinh học tập thuận lợi hơn, qua đó góp phần nâng cao trình độ dân trí của đồng bào dân tộc.
Khi hạ tầng sinh hoạt được cải thiện, con em được học tập trong môi trường an toàn, đảm bảo thì người dân càng thêm yên tâm canh tác, lao động sản xuất, ổn định cuộc sống.
Đóng góp công sức vào công cuộc bảo vệ an ninh trật tự tại địa phương, một lòng tin theo Đảng và chính quyền, kiên quyết đấu tranh bài trừ các luận điệu tuyên truyền, các hoạt động lôi kéo, kích động của các đối tượng xấu, phần tử phản động.
Đại tướng Tô Lâm mong muốn sau khi tiếp nhận công trình liên hợp nhà ở bán trú, ban giám hiệu nhà trường cùng toàn thể các thầy cô giáo, các cháu học sinh trường phổ thông dân tộc bán trú, tiểu học Ba Tần sẽ quản lý, bảo vệ, khai thác và sử dụng công trình sao cho đạt hiệu quả cao nhất.
Góp phần giảm bớt khó khăn cho học sinh nhà trường.
Đại tướng Tô Lâm chúc các thầy cô giáo nhà trường luôn thực hiện tốt lời dạy của Bác Hồ kính yêu, vì sự nghiệp 10 năm trồng cây, vì sự nghiệp trăm năm trồng người.
Dù khó khăn đến mấy cũng phải thi đua, dạy thật tốt, học thật tốt, vượt qua khó khăn, làm hết sức mình vì sự nghiệp chồng người.
Thực hiện tốt mục tiêu giáo dục của Đảng, Nhà nước, không ngừng nâng cao chất lượng giáo dục toàn diện để đưa phong trào giáo dục xã Ba Tần nói riêng, huyện Sinh Hồ nói chung.
Ngày một tiến lên và tiến những bước vững chắc hơn.
Sáng nay, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã dự và chỉ đạo hội nghị tổng kết công tác năm 2023, triển khai công tác năm 2024 tại Công an tỉnh Bắc Kạn. Năm.
Năm 2023, Công an tỉnh Bắc Kạn đã đạt nhiều kết quả trong các mặt công tác, đã điều tra khám phá 167 trên 189 vụ, làm rõ 245 đối tượng, đạt tỷ lệ 88.
Vượt 13,4% chỉ tiêu Bộ Công an giao. Công tác điều tra xử lý tội phạm bảo đảm đúng quy định của pháp luật, giải quyết dứt điểm các vụ án phức tạp, không để xảy ra oan sai, bỏ lọt tội phạm.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an đã biểu dương sự cố gắng nỗ lực của toàn lực lượng Công an tỉnh Bắc Kạn trong năm 2023.
Thứ trưởng nhấn mạnh, Công an tỉnh Bắc Kạn cần làm tốt công tác nắm tình hình để tham mưu với cấp ủy chính quyền địa phương các giải pháp phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị trong công tác bảo đảm an ninh trật tự, ngăn chặn từ sớm từ xa các nguy cơ phức tạp có thể phát sinh, bảo đảm vững chắc tình hình an ninh trật tự.
Tập trung làm tốt công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, triển khai quyết liệt đồng bộ các giải pháp, quyết tâm kéo giảm 5% tội phạm về trật tự xã hội so với năm 2023. Tiếp tục triển khai quyết liệt hiệu quả các giải pháp xây dựng lực lượng công an tỉnh Bắc Kạn thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã trao cờ thi đua của Bộ Công an tặng 4 tập thể có thành tích xuất sắc dẫn đầu phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2000.
Lãnh đạo Công an tỉnh Bắc Kạn đã trao danh hiệu đơn vị quyết thắng, đơn vị văn hóa gương mẫu chấp hành điều lệnh Công an nhân dân tặng cho các tập thể.
Chiều nay, tỉnh Bắc Kạn, Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Bộ Công an long trọng tổ chức lễ tổng kết và bàn giao 200 căn nhà cho hộ nghèo trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự.
Được sự quan tâm của Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Bộ Công an, tỉnh Bắc Kạn được giao xây dựng 200 nhà ở cho các hộ nghèo vùng dân tộc thiểu số.
Thường trực Tỉnh ủy đã thống nhất giao Công an tỉnh chủ trì phối hợp với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh tham mưu triển khai xây dựng 200 căn nhà cho hộ nghèo.
Vùng bị ảnh hưởng của tổ chức bất hợp pháp Dương Văn Mình trên địa bàn tỉnh.
Với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, đến ngày 30 tháng 11 năm 2023, 200 căn nhà đã hoàn thành để bàn giao cho các gia đình.
Thời gian hoàn thành sớm hơn một tháng so với tiến độ Bộ Công an giao và sớm hơn 4 tháng so với tiến độ Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam giao.
Phát biểu tại lễ tổng kết, Thứ trưởng Lương Tam Quang đánh giá cao sự đồng hành, phối hợp của các đơn vị trong quá trình triển khai thực hiện chương trình.
Đồng thời chúc mừng 200 hộ gia đình được trao tặng nhà.
Và mong muốn với ngôi nhà mới, các gia đình có chỗ ở ổn định, kiên cố, yên tâm lao động sản xuất, vươn lên trong cuộc sống.
Tham gia tích cực và thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở và xây dựng phát triển kinh tế xã hội.
Nhân dịp này, Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an đã tặng 200 phần quà cho các hộ gia đình được tặng nhà.
Ngày 25 tháng 12 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Và quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với ông Lưu Bình Nhưỡng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Các quyết định đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Bình phê chuẩn.
Tài liệu điều tra xác định năm 2021 liên quan một dự án, bị can Lưu Bình Nhưỡng đã lợi dụng chức vụ quyền hạn chiếm hưởng 300.000 đô la Mỹ.
Tại cơ quan điều tra, bị can Nhưỡng thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội và đã thông qua luật sư.
Ủy quyền cho người thân nộp lại số tiền 7 tỷ đồng, tương đương 300.000 đô la Mỹ để khắc phục hậu quả.
Để mở rộng vụ án, cơ quan điều tra thông báo các cá nhân, tổ chức đã từng bị ông Nhưỡng lợi dụng chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Hoặc liên quan đến hành vi phạm tội khác của ông Nhưỡng đến văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình, số 228 Trần Thánh Tông.
Thành phố Thái Bình phối hợp giải quyết hoặc liên hệ điều tra viên Nguyễn Đắc Vinh, số điện thoại.
Trường hợp che giấu thông tin sẽ bị xem xét xử lý theo quy định của pháp luật.
Thông tin từ Công an tp Hồ Chí Minh ngày hôm nay cho biết đã kết thúc điều tra vụ án, đề nghị truy tố Trần Thị Ngọc Trinh.
Hay còn gọi là người mẫu Ngọc Trinh về tội gây rối trật tự công cộng và Trần Xuân Đông về tội gây rối trật tự công cộng.
Và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Quá trình điều tra, cơ quan điều tra đã thu giữ 3 xe mô tô không rõ nguồn gốc.
Một flycam là phương tiện phục vụ hành vi gây dối trật tự công cộng của bị can.
Nhiều giấy tờ xe giả và nhiều thiết bị điện tử là tăng vật liên quan đến vụ án.
Kết thúc điều tra, ngày 6 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ban hành kết luận điều tra vụ án.
Đề nghị truy tố Trần Thị Ngọc Trinh về tội gây rối trật tự công cộng.
Truy tố Trần Xuân Đông về tội gây dối trật tự công cộng và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Quá trình làm việc với cơ quan công an, Trần Thị Ngọc Trinh, Trần Xuân.
Đã nhận thức được hành vi vi phạm pháp luật của bản thân, bày tỏ mong muốn nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Công an tp Hồ Chí Minh vừa triệt phá một đường dây mua bán vận chuyển trái phép ma túy xuyên quốc gia.
Với số lượng rất lớn từ Lào qua biên giới đường bộ các tỉnh Bắc miền Trung về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt giữ 26 đối tượng trong đường dây trên, thu giữ hơn 290 kg ma túy các loại.
Một khẩu súng cùng nhiều tài liệu vật chứng khác của vụ án.
Hiện công an thành phố tiếp tục truy xét mở rộng, bắt giữ các đối tượng có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Với thành tích đặc biệt xuất sắc trên, ngày 3 tháng 1, Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có thư khen gửi Công an Tp Hcm.
Trong triển khai các chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Về phòng ngừa, đấu tranh, ngăn chặn tội phạm và tệ nạn về ma túy.
bảo đảm an ninh trở tự tết nguyên đán giáp thìn hai nghìn hai mươi bốn